Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an nêu rõ.
Các cấp ủy, lãnh đạo các cấp trong Đảng bộ Công an Trung ương.
Cần tập trung chú trọng đổi mới phương thức lãnh đạo của các cấp ủy Đảng trong Công an Nhân dân.
Tập trung mọi nguồn lực, quyết liệt thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đổi mới, nâng cao chất lượng công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân.
Theo phương châm, thanh tra, kiểm tra phải có trọng tâm, trọng điểm, giám sát phải mở rộng, kết luận rõ ràng, xử lý nghiêm minh.
Đến thăm, chúc mừng Giáng sinh và năm mới đến các chức sắc, tín đồ Công giáo và Tin lành.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an mong muốn.
Các vị chức sắc tín.
Đồ Công giáo, Tin lành tiếp tục đoàn kết cùng nhân dân cả nước.
Thực hiện tốt chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Cùng nhau chung sức, đồng lòng xây dựng quê hương đất nước Việt Nam đoàn kết hùng mạnh.
Tiếp tục ủng hộ, đóng góp nhiều hơn nữa cho phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sống tốt đời, đẹp đạo, đồng hành cùng sự phát triển của lực lượng công an nhân dân.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dẫn đầu đoàn công tác đề án 06 của Chính phủ đã làm việc với các cơ quan hữu quan Vương quốc Hà Lan.
Mong muốn Bộ Nội vụ và Quan hệ Vương quốc Hà Lan và các chuyên gia chuyển đổi số.
Sẽ tăng cường phối hợp chặt chẽ, giúp đỡ Việt Nam trong chuyển đổi số, quản lý dân cư và quản lý dữ liệu.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng đã hội đàm với bà Nicole Demore.
Quốc vụ Khanh phụ trách di cư và tị nạn, Bộ Nội vụ Vương quốc Bỉ.
Qua đó đề nghị hai bên tiếp tục thúc đẩy hợp tác, chia sẻ trong lĩnh vực phòng chống tội phạm.
Nhất là tội phạm tổ chức đưa người di cư bất hợp pháp, phối hợp điều tra bóc gỡ các đường dây mua bán người.
Và đưa người di cư trái phép, chia sẻ kinh nghiệm trong quá trình thực hiện số hóa, kết nối dữ liệu.
Dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự hội nghị Liên Bộ trưởng các nước thành viên COMIT lần thứ 5.
Theo hình thức trực tuyến, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nêu rõ.
Thời gian tới, Chính phủ Việt Nam sẽ tiếp tục hoàn thiện cơ sở pháp lý về công tác phòng chống mua bán người.
Đặc biệt là ban hành luật phòng chống mua bán người sửa đổi, nâng cao hiệu lực quản lý nhà nước.
Hiệu quả tổ chức công tác phòng chống mua bán người và nâng cao năng lực của đội ngũ cán bộ.
Làm công tác điều tra, truy tố, xét xử tội phạm mua bán người.
Để việc triển khai luật bảo vệ môi trường năm 2020 trong Công an Nhân dân đạt hiệu quả tốt.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu các đơn vị liên quan rà soát, đề xuất sửa đổi.
Bổ sung hệ thống quy định của pháp luật trong thời gian sớm nhất để đảm bảo công tác quản lý nhà nước.
Về bảo vệ môi trường và đấu tranh phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật về bảo vệ môi trường.
Được xuyên suốt, thống nhất, đồng bộ với các quy định mới của Luật Bảo vệ môi trường.
Cũng như các văn bản pháp luật khác có liên quan.
Làm việc với Công an tỉnh Thừa Thiên Huế, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị.
Lực lượng công an cơ sở xây dựng mô hình tổ liên gia phòng cháy chữa cháy không chỉ dừng lại.
Ở công tác phòng cháy chữa cháy mà là tổ liên gia về an ninh trật tự để phát huy cộng đồng sức mạnh.
Đây cũng là vấn đề mấu chốt xây dựng tuyến phố an toàn, phường, xã, thị trấn an ninh trật tự.
Tất cả vì sự bình yên, an ninh, an toàn và hạnh phúc của nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an Nhân dân là lực lượng vũ trang trọng yếu của Đảng và Nhà nước.
Công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân luôn được Đảng, Nhà nước đặc biệt quan tâm.
Tại văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng đã nhấn mạnh.
Đến năm 2025, cơ bản xây dựng quân đội công an tinh gọn, mạnh, tạo tiền đề vững chắc.
Phấn đấu đến năm 2030, xây dựng quân đội nhân dân, công an nhân dân, cách mạng chính quy, tinh nhuệ hiện đại.
Vững mạnh về chính trị, tư tưởng đạo đức, tổ chức và cán bộ.
Quán triệt nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng với tinh thần gương mẫu đi đầu.
Đảng ủy Công an Trung ương đã chủ động tham mưu, nghiên cứu.
Xây dựng đề án trình Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 12 NQTVK về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đây cũng chính là một trong những dấu ấn quan trọng trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân năm 2023.
Lực lượng công an nhân dân anh hùng của chúng ta đã đổi mới rồi, nỗ lực phấn đấu rồi.
Càng phải phấn đấu nỗ lực đổi mới, phấn đấu mạnh hơn nữa.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết của Bộ Chính trị lần này, góp phần giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để xây dựng và phát triển đất nước.
Toàn thể lực lượng Công an Nhân dân hãy luôn luôn ghi nhớ, khắc sâu vào tâm trí của mình và thực hiện bằng được lời thề.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, còn Đảng thì còn mình, danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất.
Ngày 16 tháng 3 năm 2022, Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 12 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đây là lần đầu tiên từ khi thành lập ngành công an, Bộ Chính trị có nghị quyết riêng chỉ đạo toàn diện về xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Nghị quyết 12 thì có ý nghĩa hết sức quan trọng, làm cơ sở để định hướng, chỉ đạo xây dựng.
Và phát triển lực lượng công an nhân dân từ nay đến năm 2030 với những mục tiêu, quan điểm chỉ đạo, nhiệm vụ, giải pháp hết sức cụ thể.
Thể hiện cái sự quan tâm sâu sắc và tin tưởng tuyệt đối của Đảng, Nhà nước đối với lực lượng Công an Nhân dân.
Để cụ thể hóa nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, Đảng ủy Công an Trung ương đã ban hành kế hoạch số 118.
Theo phương châm năm rõ: rõ người, rõ việc, rõ tiến độ, rõ kết quả, rõ trách nhiệm.
Đề cao vai trò trách nhiệm của người đứng đầu, thủ trưởng đơn vị trong việc triển khai thực hiện nghị quyết.
Tới nay, 100% công an các đơn vị địa phương đã ban hành kế hoạch, hoàn thành tổ chức nghiên cứu, học tập.
Quán triệt nghị quyết, tạo sự thống nhất cao về nhận thức, tư tưởng và hành động.
Chúng tôi cũng đã tổ chức hội nghị quán triệt đến 100% cán bộ đảng viên, chiến sĩ trong toàn lực lượng.
Kể cả các nghị quyết chuyên đề thực hiện theo ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh.
Để làm sao mà đưa cái tinh thần nội dung của cái nghị quyết số 12.
Cũng như kế hoạch số 12 của Đảng ủy công an tỉnh thật sự đi vào cuộc sống.
Và tạo một bước phát triển mới, nhận thức mới, sâu chặt hơn nữa trong toàn lực lượng cũng như là các tầng lớp nhân dân.
Trên cơ sở quán triệt tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Học viện An ninh Nhân dân đã xác định một số mục tiêu chiến lược phát triển trọng tâm.
Là phải tập trung nguồn lực xây dựng Học viện An ninh Nhân dân đến.
Năm 2025 trở thành cơ sở giáo dục đại học trọng điểm đạt chuẩn.

Nghị quyết số 12, các đơn vị trực thuộc bộ đã nghiên cứu 22 đề án thành phần theo từng hệ lực lượng.
Công an 63 tỉnh thành nghiên cứu xây dựng đề án trình Tỉnh ủy, Thành ủy phê duyệt.
Theo phương châm làm đến đâu chắc đến đó, giải quyết từng việc một, ưu tiên danh mục ở từng giai đoạn, có lộ trình cụ thể.
Cục An ninh Kinh tế cũng đang tích cực phối hợp với các đơn vị liên quan xây dựng đề án thành phần số 12.
Về xây dựng lực lượng an ninh nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, tham gia đóng góp ý kiến xây dựng đề án của các lực lượng trong công an và đề án của công an các địa phương.

Khả năng phục vụ hiệu quả các mục tiêu, nhiệm vụ cách mạng của đất nước.
Có rất nhiều thuận lợi nhưng cũng đặt ra không ít những khó khăn thách thức.
Trong thời gian tới thì Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác nắm tình hình.
Kịp thời tham mưu với Đảng, Chính phủ, Quốc hội những vấn đề liên quan để chỉ đạo thực hiện nghị quyết.
Phối hợp chặt chẽ với các bộ ban ngành, các địa phương, các cơ quan thông tấn báo chí.
Để tăng cường tuyên truyền, tạo sự đồng thuận cao trong xã hội, thống nhất ý chí và hành động để cùng xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Với truyền thống và thành tựu đạt được trong quá trình xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Với quyết tâm chính trị rất cao, việc thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12 sẽ tạo bước chuyển biến mạnh mẽ hơn nữa.
Trong xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân, làm cho lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch.
Vững mạnh toàn diện, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Tin tưởng giao phó.